Được phê duyệt từ năm 2016, tuy nhiên cho đến nay, tuyến cống thoát nước Khe Cạn đoạn thuộc phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vẫn đang trong tình trạng chậm tiến độ.
Nguyên nhân là người dân trong diện giải tỏa và chủ đầu tư dự án vẫn chưa có sự thống nhất trong phương án bồi thường giải phóng mặt bằng.
Việc chưa khớp nối hạ tầng đã làm cho tình trạng ô nhiễm ở đây càng trở nên trầm trọng.
Cuộc sống của người dân gặp nhiều khó khăn, nhất là vào thời điểm mùa mưa.
Khe Cạn nằm trong điểm cuối của tuyến kênh chạy qua ba quận Cẩm Lệ, Liên Chiểu, Thanh Khê.
Đây là khu vực trũng thấp, vì vậy khi có mưa lớn, khu vực này là nơi tụ nước.
Mùa mưa năm nay, nhiều gia đình phải hứng chịu cảnh nước tràn vào nhà.
Khi dự án cống Khe Cạn hình thành, người dân nơi đây rất ủng hộ.
Tuy nhiên với mức đền bù mà chính quyền đưa ra thì nhiều người dân chưa đồng ý.
Nên vẫn còn gần 100 hồ sơ chưa bàn giao mặt bằng.
Trong cái tờ đơn đó là ai cũng ghi là nguyện vọng phải bố trí đất tái định cư.
Và đền bù 100% và kiến trúc, ví dụ nhà cửa mình xây lên bao nhiêu thì đền bù.
Có đất nơi khác thì mình mới đi.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê.
Dự án cống thoát nước Khe Cạn giai đoạn 1 có 134 hồ sơ thuộc diện giải tỏa.
Trong số này đa phần là đất nông nghiệp.
Nguyện vọng của người dân là bố trí đất tái định cư.
Về vấn đề này, quận cũng đã nghiên cứu vận dụng những chính sách tốt nhất để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Qua nhiều cơ chế từ là hỗ trợ đất nông nghiệp xen lẫn trong khu dân cư, hỗ trợ đất, rồi hỗ trợ vật kiến trúc, rồi hỗ trợ những giảm những các tiêu chí để cho hộ dân được thuê nhà chung cư. Tuy nhiên đến nay thì mới được là 30 hộ thực hiện cái việc bàn giao mặt bằng và 4 hộ thì cũng cam kết thực hiện bàn giao mặt bằng trong thời gian đấy. Dự án Khe Cạn.

Nhiều gia đình trong số này có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Vì vậy, giải quyết hài hòa giữa cải tạo chỉnh trang và tái thiết đô thị.
Phục vụ phát triển kinh tế với công tác an sinh xã hội.
Chăm lo cho cuộc sống người dân Khe Cạn đang được đặt ra hết sức cấp thiết.